Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn, khám xét tại chỗ.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 3 bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 2 kg thuốc viện, 18 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà của Nguyễn Thanh Bình.
viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin, 10 g ma túy tổng hợp dạng đá.
Và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà trên địa.

Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ vào sáng ngày 4 tháng 11.
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 9 người.
Gồm có 4 nam 5 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại tầng 2 của một căn nhà ở tổ 31 khu phố 4C trong tiếng nhạc inh ỏi.
Qua test nhanh, 9 trên 9 người dương tính với chất ma túy.
Hiện công an đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đột nhập vào các khu cách ly y tế tập trung, trộm cắp nhiều tài sản với tổng giá trị gần 70 triệu đồng.
Đối tượng là Đoàn Anh Vũ, sinh năm 1986, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, công an thị xã Ba Đồn đã nhận được tin báo.
Nhiều người dân về việc thực hiện cách ly y tế tập trung để phòng chống dịch COVID-19 tại xã Quảng Sơn, thị xã Ba Đồn.
Thì bị mất tài sản cá nhân mang theo.
Qua giả soát xác minh tin báo, lực lượng công an đã điều tra truy tìm, triệu tập đối tượng Đoàn Anh Vũ là đối tượng nghi vấn.
Thực hiện hành vi trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận lợi dụng sự mất cảnh giác của người dân đang cách ly tập trung.
Nên đã thực hiện vụ trộm cắp vào ngày 24 tháng 10 tại khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 xã Quảng Sơn, thị xã Ba Đồn.
Gồm các tài sản tổng trị giá gần 70 triệu đồng.
Quá trình triệu tập đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện trên giường ngủ và trong người đối tượng có 45 viên nén màu hồng.
Đối tượng khai là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến mà đối tượng đang cất giấu để sử dụng.
Cho vay với lãi suất từ 109,5% cho tới 365% một năm.
Thu lời khoảng 400 triệu đồng tiền lãi. Một nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Thanh Bình và Vũ Quang Trung đều tạm trú tại xã Cư Ni, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng này đã móc nối với một đối tượng khác để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Khi có khách liên hệ thì nhóm này sẽ đến gặp khách vay để thẩm tra nơi ở, số hộ khẩu hoặc là giấy chứng minh nhân dân và các giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi xác minh đủ điều kiện thì các đối tượng thỏa thuận tiền lãi cũng như cách thức vay tiền chúng sẽ cho vay với lãi suất từ 109,5% một năm đến 365% một năm.
Kể từ thời điểm hoạt động cho đến thời điểm bị phát hiện, xử lý thì nhóm này đã cho khoảng 80 người vay với tổng số tiền cho vay là khoảng 1 tỷ đồng và đã thu được khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.
Thưa quý vị và các đồng chí, chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh có kết nối internet.
Thì các đối tượng có thể đánh bạc mọi lúc mọi nơi dưới hình thức ghi số lô, số đề, cá độ qua tin nhắn điện thoại, mạng xã hội.
Thời gian gần đây, tại Ninh Bình, tình hình tội phạm đánh bạc và tổ chức sử dụng đánh bạc với công nghệ cao có chiều hướng gia tăng.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, điều tra, bắt giữ nhiều vụ đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Đây là các đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức sử dụng công nghệ cao.
Dùng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề với quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Trong đó đối tượng Phan Quang Đông và Phan Thúc Định đều ở xã Định Hóa, huyện Kim Sơn là đối tượng cầm đầu.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tiền mặt, điện thoại di động và giấy tờ liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề.
Qua đấu tranh và khai thác dữ liệu ban đầu, cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến ngày bị bắt là hơn 10 tỷ đồng.
Cũng với việc sử dụng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề, Nguyễn Ánh Dương, chú ở xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, là đối tượng cầm đầu cùng 5 đối tượng khác đã bị công an thành phố Tam Điệp bắt giữ.
Số tiền sử dụng để đánh bạc mỗi ngày là khoảng 120 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ tháng 9 năm 2021 đến nay là khoảng 3 tỷ đồng.
Tôi đã mua bán số lô số đề cùng với 5 người làm cùng công ty. Hình thức ghi là ghi qua điện thoại và có tin nhắn Zalo, thanh toán là bằng tiền mặt.
Từ các vụ án trên cho thấy tội phạm đánh bạc ngày càng phức tạp về tính chất, mức độ.
Đáng chú ý là tội phạm tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên không gian mạng ngày càng lớn cả về quy mô, số người tham gia cũng như số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã đấu tranh triệt phá 415 vụ đánh bạc, bắt giữ gần 1.800 đối tượng, khởi tố 169 vụ, 735 bị can, thu giữ gần 4,2 tỷ đồng.
Trong đó đã điều tra bắt giữ 17 vụ, gần 60 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Ninh Bình đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền tăng cường các biện pháp để tuyên truyền, phát hiện những tội phạm như vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Đặc biệt là các tội phạm đánh bạc, sử dụng công nghệ cao để đánh bạc, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình.
Quản lý chặt chẽ các đối tượng tập trung vào các cái tụ điểm như các đối tượng trọng điểm trên địa bàn như các cái tụ điểm cà phê bóng đá, trá hình để cá độ bóng đá, các cái bàn ghi số lô số đề để tập trung các biện pháp đấu tranh, bắt giữ, xử lý.
Thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình, đảm bảo an ninh an toàn trên không gian mạng.
Cùng với sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa và đấu tranh tố giác tội phạm.
Chủ động cung cấp thông tin tố giác các đối tượng, tụ điểm, ổ nhóm hoạt động cờ bạc cho cơ quan công an để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay trong ngày hôm qua, khi một văn bản giả mạo văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về công tác phòng chống dịch được lan truyền và chia sẻ trên mạng xã hội.
Ngay lập tức, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xác minh và mời làm việc một số cá nhân đã chia sẻ thông tin về văn bản giả mạo này.
Lực lượng công an đã làm việc với hai đối tượng về hành vi đăng tải và chia sẻ thông tin giả mạo về công tác phòng chống dịch của thành phố.
Từ một văn bản gốc của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành vào đầu tháng 5 năm 2021 đã bị sửa lại và được đăng tải bởi Facebook tên Việt Nguyễn.
Chưa kịp xác minh, các đối tượng được mời làm việc để chia sẻ về văn bản này.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 8 bị cáo, tổng cộng 90 năm 9 tháng tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk, trong đó có Lê Hữu Cường và Hồ Quốc Cương.
Còn trong nhóm bị cáo bị đánh có Phạm Văn Thành.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Thành và nhóm bạn đến quán karaoke của Cường.
Vì có mâu thuẫn từ trước với Cường nên Thành đã gọi Cường đến quán.
Cường cùng các bị cáo còn lại mang hung khí đến quán karaoke.
Tại quán karaoke của mình, Cương đã đưa cho Cường một khẩu súng bắn điện.
Có hai viên đạn, một con dao dài và một số hung khí.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm 4 người trong nhóm của Thành bị thương tích nặng phải nhập viện.
Trong đó có một người bị thương tích 60.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 8 bị cáo mức án từ 8 năm 9 tháng.
Đến 16 năm tù giam.
Trong đó Lê Hữu Cường lĩnh án 16 năm tù giam.
Chủ quán karaoke Hồ Quốc Cương, lĩnh án 12 năm tù giam.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, chú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê xe taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn. Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng.
Đã thu giữ 3 bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai kg thuốc phiện, 18 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà Nguyễn Thanh Bình.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin, 10 g ma túy tổng hợp dạng đá.
Và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Tuyên Quang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Tân Quang tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke AA.
Tại tổ 17 phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang, phát hiện 12 đối tượng có nghi vấn sử dụng chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu được một đĩa xứ, trên đĩa còn có nhiều các tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy dạng ketamin.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa các đối tượng và tang vật về trụ sở để làm rõ.
Qua xét nghiệm tìm chất ma túy.
Các đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp và ketamin.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
Những thông tin cập nhật chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong bản tin 113 online cập nhật.
Phát sóng vào lúc 15 h chiều ngày hôm nay.
Thông tin tạm dừng hoạt động tại các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là giả.
Đây là khẳng định của cơ quan chức năng thành phố.
Khi trên mạng đã xuất hiện văn bản có nội dung như trên.
Đồng thời cơ quan chức năng đang phối hợp truy tìm các cá nhân.
Lan truyền và tạo lập văn bản giả mạo.
Văn bản lan truyền trên các trang mạng xã hội ghi rõ.
Tiếp tục dừng dịch vụ bán hàng ăn uống tại chỗ từ 12 h ngày năm tháng mười một.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Đà Nẵng khẳng định đây là văn bản giả mạo.
Được tạo bằng việc sửa ngày tháng ban hành và ngày tháng hiệu lực.
Từ công văn trước đó của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Thông tin và Truyền thông Đà Nẵng đã có công văn đề nghị.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử hỗ trợ xử lý tin giả nói trên.
Đồng thời đề nghị công an thành phố phối hợp truy tìm các cá nhân.
Lan truyền và tạo lập văn bản giả nêu trên.
Thời gian gần đây trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip.
Của một nam thanh niên nhẫn tâm thiêu sống một chú mèo.
Gây phẫn nộ và bức xúc cho cộng đồng.
Trên thực tế đã có những quy định chế tài xử phạt.
Đối với những người có hành vi ngược đãi động vật.
Hành vi này sẽ bị xử phạt như thế nào?
Và cơ quan nào sẽ ra quyết định xử phạt?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Thời gian vừa qua, trên mạng xã hội liên tục chia sẻ.
Và lên án hành động dã man thiêu sống chú mèo của một nam thanh niên.
Nhờ sự cứu giúp của người dân, chú mèo không tử vong.
Song đã bị bỏng nặng.
Mình thấy thực sự là quá là tàn nhẫn.
Và mình cũng không nghĩ rằng là lại con người có thể đối xử.
Với cả một loài động vật như thế.
Mình mong muốn rằng là pháp luật nên răn đe.
Và mọi người có thể lên án những hành động như vậy.
Đối với mình thì mình coi chó mèo như là một người thân trong gia đình.
Đó, cho nên là khi mà mình nhìn thấy cái clip đó thì.
Mình cảm thấy kiểu rất là xót xa.
Gãy các chi ấy.
Có thể là bị tổn thương da.
Có thể là bị đánh lòi ra mắt ra.
Tất nhiên với một người yêu động vật thì ai cũng sẽ bức xúc với cái tình trạng đấy.
Là một trong những trạm cứu hộ vật nuôi ít ỏi tại Hà Nội.
Hoạt động từ năm 2015 đến nay.
Nhóm Hà Nội Pets Adoption đã góp phần cứu giúp trên 5.000 ca chó mèo bị bỏ rơi.
Hoang lạc, bạo hành, đồng thời tìm mái ấm mới cho hàng trăm vật nuôi.
Bên cạnh đó, nhóm cũng tích cực nâng cao nhận thức về trách nhiệm của chủ nuôi.
Thông qua mạng xã hội cũng như các hoạt động thiện nguyện.
Đa số các ca về thì đều là nạn nhân của việc bị bạo hành, bị ngược đãi.
Các bé trong tình trạng rất là đáng thương.
Sau quá trình phục hồi điều trị, nhiều bé vẫn còn rất là nhút nhát, sợ hãi.
Không thể nào được như bình thường nữa.
Mình mong là nhà nước và các cái cơ quan chức năng có thể tuyên truyền.
Được rộng rãi phổ biến đến người dân.
Để cho những tình trạng mà các bé bị bạo hành như thế không còn xảy ra nữa.
Theo luật chăn nuôi năm 2018.
Vật nuôi bao gồm gia súc, gia cầm và động vật khác.
Được con người thuần hóa, chăn nuôi.
và nằm ngoài danh mục các loài động vật nguy cấp.
Quý hiếm được pháp luật bảo vệ.
Trước đây, hành động đánh đập, hành hạ tàn nhẫn vật nuôi.
Được coi là một lựa chọn hành vi của cá nhân.
Người chủ có quyền lựa chọn hoặc không lựa chọn hành vi đó.
Tuy nhiên, từ thời điểm Nghị định 14/2021 NDCP.
Của Chính phủ ban hành vào ngày 1 tháng 3 năm 2021.
Quy định xử phạt hành chính về chăn nuôi có hiệu lực vào tháng 4 năm 2024.
21, hành vi này được xếp vào nhóm bị cấm thực hiện.
Khoảng 1 điều 29.
Nghị định này quy định người đánh đập, hành hạ tàn nhẫn đối với vật nuôi.
Sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng.
Quy định xử phạt trong Nghị định 14 là rất rõ.
Tuy nhiên trong thực tế, việc triển khai thực hiện còn không ít bỡ ngỡ, khó khăn.
Cơ quan nhà nước, cơ quan chính quyền.
Trong nhiệm vụ đang thực hiện công vụ của mình được giao có chức năng.
Khi mà phát hiện hành vi vi phạm đều có thẩm quyền xử phạt hành chính.
Đối với việc bạo hành vật nuôi.
Tôi cũng có thể nêu ra cụ thể một số đơn vị có thẩm quyền.
Như là chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp, cơ quan công an, cơ quan quân đội.
Quản lý thị trường, cảnh sát biển chẳng hạn.
Các văn bản này đi vào thực tiễn rất muộn.
Trong cái lĩnh vực mà xử phạt đối với hành vi bạo hành vật nuôi.
Và vì thế thì đến nay thì cái số liệu về thống kê các trường hợp bị xử phạt.
Thì hiện tại thì chưa nắm rõ được.
Và đôi khi các cơ quan chính quyền, cơ quan có thẩm quyền xử phạt.
Thì chỉ mang tính nhắc nhở răn đe, phổ biến.
Đến những người dân.
Trên thực tế, nghị định chế tài xử phạt những người có hành vi ngược đãi động vật.
Nhận được sự ủng hộ đồng tình của dư luận.
Có biện pháp xử phạt vi phạm hành chính cụ thể.
Sẽ giúp người dân nâng cao hơn trong việc đối xử nhân đạo với vật nuôi.
Tuy nhiên, để những nghị định, chế tài này đi sâu hơn vào đời sống.
Các cơ quan chính quyền địa phương cần có những biện pháp tuyên truyền.
Cũng như mạnh tay hơn nữa trong việc xử phạt hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, tối qua ngày 5 tháng 11.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm.
Đã phải điều động một cano và nhiều thợ lặn tới sông Sài Gòn.
Để tìm kiếm nam thanh niên nhảy cầu.
Vụ việc xảy ra khoảng 19 giờ tối tại khu vực cầu Sài Gòn.
Thuộc khu vực quận Bình Thạnh, tp hcm.
Thời điểm trên, một số người thấy nam thanh niên khoảng 30 tuổi.
Đi bộ lên giữa cầu Sài Gòn.
Khoảng 5 phút sau, người này leo qua lan can và nhảy xuống sông.
Phát hiện vụ việc, mọi người hô hoáng kêu cứu.
Nhưng nam thanh niên đã bị nước cuốn mất tích.
Một số nhân chứng cho biết người nhảy cầu mặc áo màu đen có râu quai nón.
Khi nhảy, người này để lại một đôi dép màu đen.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã mang bình oxy lặn dưới sông Sài Gòn tìm kiếm nam thanh niên.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ tìm kiếm, đến khuya vẫn chưa có kết quả.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ 6 đối tượng.
Có hành vi sử dụng hung khí như dao, mã tấu để đánh nhau gây thương tích.
Mà nguyên nhân xuất phát từ tiếng nẹt bô xe máy.
Theo điều tra, tối ngày 4 tháng 11, Võ Thanh Lâm, 28 tuổi, hộ khẩu thường trú.
Tại thành phố Thuận An, điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 61C2.
Chở theo một người tên là Điền, chưa rõ lai lịch, đi qua đoạn đường Thuận Giao 29.
Khu phố Bình Giao, phường Thuận Giao.
Cùng lúc này, đối tượng Nguyễn Văn Phúc, 33 tuổi, hộ khẩu thường trú.
Tại thành phố Thuận An đang ngồi nhậu cùng với một số người hàng xóm ở nhà.
Cho rằng Võ Thanh Lâm có ý nẹt bô xe nên Phúc đã lấy xe mô tô chở theo con trai.
Là Nguyễn Văn Vĩ, 14 tuổi, đuổi theo xe của Võ Thanh Lâm để đánh nhưng không kịp.
Nên trở về nhà nhậu tiếp.
Bực tức do bị Phúc tìm đánh, Lâm rủ bốn đối tượng mang theo hung khí.
Gồm dao tự chế, mã tấu, tuyếp sắt quay trở lại nhà của Phúc để tìm đánh.
Khi thấy Phúc thì cả nhóm đã dùng hung khí xông vào đánh, Phúc đóng cửa trốn vào trong nhà.
Thấy vậy, Lâm cùng nhóm đối tượng dùng gạch đá ném vào cửa nhà Phúc.
Nên Phúc lấy dao tự chế ra để đánh lại.
Trong lúc đánh nhau, cả Phúc và Lâm đều bị thương tích.
Được biết, đối tượng Nguyễn Văn Phúc từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Võ Thanh Lâm có tiền án về tội giết người, cướp tài sản.
Một kẻ trộm xe gắn máy đã bị hiệp sĩ tham gia phòng chống tội phạm công an tỉnh Bình Dương.
Truy đuổi bắt giữ sau hơn 50 km bỏ trốn.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an xử lý theo quy định.
Cụ thể, ngày 5 tháng 11, đội hiệp sĩ nhận được tin báo mất xe Exciter 150 phân khối màu xám.
Biển số 68H1 18603 từ nạn nhân.
Khi đến xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, đội hiệp sĩ phát hiện chiếc xe như mô tả.
Nên đã tiến hành truy đuổi qua nhiều tuyến đường.
Sau 50 km thì đối tượng chạy đến đường tỉnh 744 thuộc xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng.
Bị ép xe, đối tượng đã bỏ.
Tang vật, chạy bộ và bị bắt giữ.
Bước đầu xác định kẻ trộm là Nguyễn Minh Sơn, sinh năm 1967, ngụ tại Bình Phước.
Hiện Sơn đã được bàn giao cho công an xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng điều tra, xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa hoàn tất hồ sơ để ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Đối với một cơ sở kinh doanh karaoke vì đã lén lút hoạt động trong lúc tỉnh Đồng Tháp.
Đang tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh karaoke.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh về việc áp dụng các biện pháp hành chính.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19.
Trước đó, đêm ngày 31 tháng 10 năm 2021, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tiến hành kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh karaoke Đệ Nhất thuộc phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Qua kiểm tra phát hiện có 20 phòng karaoke đang hoạt động.
Được biết hiện nay trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp, cơ sở kinh doanh karaoke đang tạm dừng hoạt động.
Theo quyết định số 1585 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Việc áp dụng các biện pháp hành chính trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng cơ sở trên vẫn lén lút hoạt động.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Trần Như Sang, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1.
Thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m67 và có vết sẹo to vùng cổ.
Và đối tượng Nguyễn Phước Lộc, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại 10/239 Đà Nẵng.
Phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng.
Thành phố Hải Phòng về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.